Do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 12, trong ngày hôm nay trên địa bàn tỉnh Kon Tum có mưa rất to.
Nhiều tuyến đường trên địa bàn tỉnh bị sạt lở nghiêm trọng.
Chia cắt hoàn toàn nhiều xã vùng sâu, các huyện Con Plong, Tumorong, Đắc Rây.
Đây là điểm sạt lở tại km 202+150 trên tuyến đường Trường Sơn Đông thuộc địa bàn xã Ngọc Tem, huyện Con Plong.
Tại vị trí này, hôm qua đã sạt lở nghiêm trọng, chia cắt xã Ngọc Tem với trung tâm huyện Con Plong.
Đơn vị chủ quản là công ty cổ phần quản lý và xây dựng đường bộ Kon Tum đã huy động nhân lực, xe máy, thông xe tạm thời.
Tuy nhiên, sau hơn 2 giờ thông xe, hàng trăm mét khối đất đá và cây xanh từ Ta Luy Dương lại tiếp tục đổ xuống.
Che lấp mặt đường, gây ách tắc giao thông nghiêm trọng.
Đi Ngọc Tem nhưng mà không có đường, đường tắt đường hết rồi. Bây giờ cho đi bộ thôi, khổ lắm đi.
Trên tuyến đường Trường Sơn Đông đi qua tỉnh Con Tum có 25 điểm sạt lở.
Trong đó có 5 điểm đã và đang sạt lở nghiêm trọng, chia cắt tuyến đường, gây ách tắc giao thông.
Trên tuyến tỉnh lộ 676 thuộc huyện Con Plong có 45 điểm sạt lở với hơn 6.000 mét khối đất đá.
Tỉnh lộ 673 thuộc huyện Đắc Lây có 10 điểm bị sạt lở làm cô lập 5 xã vùng sâu của huyện.
Để ứng phó với hoàn lưu sau cơn bão số 12, tỉnh Kon Tum đã có công điện khẩn về công tác phòng chống bão.
Yêu cầu các sở ban ngành, huyện, thành phố theo dõi chặt chẽ thông tin diễn biến mưa lũ.
Cảnh báo đến người dân để chủ động phòng tránh, tổ chức trực ban 24 trên 24 giờ để ứng phó với mưa bão trên địa bàn.